Một trận mưa to lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Làm ba người dân bị thương và hàng chục căn nhà bị sập và lốc mái, thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Thời điểm trên, mưa lớn kèm dông lốc làm 49 căn nhà sập và tốc mái, trong đó một căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nhiều cây xanh bị lốc xoáy làm bật gốc gãy đổ.
Chạy không kịp khi nhà sập, ba người dân bị tôn cắt trúng người bị thương.
Tổng cộng thiệt hại ước tính khoảng 2,2 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng bố trí địa điểm trường học gần đó để người dân ở tạm.
Và khẩn trương hỗ trợ ngay thức ăn nước uống cho các hộ dân bị tốc mái.
Động viên người dân an tâm ở tạm trong thời gian khắc phục sự cố do lốc xoáy.
Được biết cũng do mưa to lốc xoáy tại khu vực ngã tư Cái Nhồi.
Làm đứt hệ thống dây điện trung thế, làm mất điện một khu vực rộng lớn.
Điện lực thị xã Gò Công đã huy động toàn bộ nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 13 cơn lốc xoáy.
Làm sập và tốc mái 194 căn nhà, hư hỏng nhiều diện tích cây ăn trái hoa màu.
Ước tính thiệt hại hơn 4 tỷ đồng.